Thưa quý vị, những sóng lạnh từ phương Bắc vẫn liên tục bổ sung đều đặn xuống nước ta.
Khiến cho không chỉ ở Bắc Bộ mà còn ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Đều nằm trong mức rét đậm với nhiệt độ trung bình ngày là dưới 15 độ.
Dự báo trong đêm nay khí lạnh vẫn tiếp tục bổ sung, vì thế mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay.
Ở các tỉnh vùng núi và trung du phía Bắc như Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn.
Bắc Giang, Thái Nguyên và Tuyên Quang chỉ từ 7 cho đến 10 độ.
Vùng đồng bằng và Bắc Trung Bộ nhiệt độ là từ 11 cho đến 13 độ.
Trong ngày mai, khối không khí lạnh sẽ ngừng bổ sung, tuy nhiên cường độ của nó vẫn rất mạnh.
Vì thế nền nhiệt trên các khu vực tuy có tăng nhưng không nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ là từ 11 cho đến 13 độ.
Ở tại khu vực Đồng bằng Bắc Bộ và khu vực Bắc Trung Bộ, nhiệt độ từ 15 cho đến 17 độ.
Không chỉ khiến nhiệt giảm mạnh ở các tỉnh miền Trung, không khí lạnh còn gây mưa.
Cho suốt một dọc các tỉnh từ Hà Tĩnh.
Trở vào cho đến Khánh Hòa và mưa vẫn tiếp diễn trong cả đêm nay và ngày mai.
Nền nhiệt ở Quảng Trị trở xuống đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai vẫn ở ngưỡng rét.
giao động là từ 18 cho đến 19 độ.
Trong khi đó, khu vực Đà Nẵng và Quảng Nam nhiệt độ giảm xuống ở ngưỡng từ 20 cho đến 22 độ.
Và trời rét cả ngày.
Vùng từ Quảng Ngãi cho đến Phú Yên, nhiệt độ từ 22 cho đến 23 độ, rét xảy ra về đêm và sáng.
Ở khu vực Khánh Hòa đến Bình Thuận, mức nhiệt là từ 24 cho đến 25 độ và trời cũng chuyển lạnh.
Ảnh hưởng của không khí lạnh đối với Nam Bộ và Tây Nguyên ngày càng rõ.
Đêm nay ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ giảm xuống chỉ còn từ 15 cho đến 17 độ.
Còn ở khu vực miền Đông Nam Bộ, sáng mai cũng có nơi nhiệt độ thấp dưới 20 độ, trời chuyển rét nhẹ.
Ngày mai trời nắng yếu, Tây Nguyên không nơi nào vượt quá 26 độ.
Còn tại Nam Bộ trong ngày trời nắng nhẹ, nhiệt độ từ 30 cho đến 32 độ.
Về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, chiều nay nó vẫn tồn tại trên khu vực biển Sulu của Philippines.
Khoảng đêm nay và sáng sớm ngày mai, áp thấp nhiệt đới sẽ vượt qua đảo Palawan và đi vào Biển Đông.
Sau đó mạnh lên thành bão.
Đến sáng mai, tâm bão cách đảo Song Tử Tây, huyện đảo Trường Sa khoảng 250 km về phía đông đông nam.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vĩ tuyến 8 đến 12 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 115 đến 120 độ kinh đông.
Từ đêm nay, vùng biển phía đông, khu vực giữa và Nam Biển Đông sẽ có gió mạnh dần lên mức cấp 6 đến cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8 đến cấp 9 và giật cấp 11.
Khiến cho biển động rất mạnh và sóng biển cao từ 5 cho đến 7 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.